Sau nhiều giờ truy xét, lực lượng công an vừa bắt được nghi phạm đâm trọng thương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nghi phạm đâm ông Võ Đức Duy được xác định là nam giới sinh năm 1958, trú cùng địa bàn.
Trước khi gây án, đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 15 tháng 5, ông Võ Đức Duy đang đi thể dục.
Về đến gần nhà thì bị đối tượng bất ngờ chạy đến gần, dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào phần bụng.
Nạn nhân được gia đình trở lên Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Qua kiểm tra ban đầu của lực lượng chức năng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu bị đâm 7 nhát vào ổ bụng.
Trong đó có vết đâm sâu nhất làm thủng dạ dày khiến nạn nhân mất nhiều máu.
Hiện nạn nhân đang được tiến hành phẫu thuật.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.